Tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức lễ khai trương cổng công khai y tế nhằm tiếp tục nỗ lực thực hiện việc công khai minh bạch thông tin liên quan tới các dịch vụ y tế.
Cổng công khai y tế tại địa chỉ cổng công khai y tế moh gov vn là kết quả phối hợp giữa Bộ Y tế và Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel.
Nhằm công khai hóa thông tin y tế trong năm lĩnh vực, bao gồm dược và mỹ phẩm, trang thiết bị y tế, an toàn thực phẩm, khám và chữa bệnh, hành chính công.
Các thông tin trên được tham chiếu từ các trang thông tin điện tử của các đơn vị thuộc và trực thuộc Bộ Y tế vào cổng công khai y tế theo thời gian thực.
Thông qua cổng công khai y tế, người dân thực hiện quyền được biết và giám sát các dịch vụ mà ngành y tế cung cấp.